Chương trình tiếp tục với tin tức thời sự quan trọng.
Vào chiều ngày 10 tháng 1 tại Hà Nội, đoàn kiểm tra số 2 Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực làm trưởng đoàn đã công bố dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra công tác.
Thể chế hóa chủ trương, chính sách của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành pháp luật của nhà nước.
Theo kế hoạch số 35 của Ban chỉ đạo đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Làm việc với đoàn kiểm tra có đồng chí Đặng Quốc Khánh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Các đồng chí trong Ban Cán sự Đảng, Bộ Tài nguyên và Môi trường, các thành viên đoàn kiểm tra số 2.
Theo dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra.
Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường đã quan tâm lãnh đạo chỉ đạo công tác thể chế hóa chủ trương.
Chính sách của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành pháp luật về quản lý.
Sử dụng đất đai, tài nguyên khoáng sản và các lĩnh vực khác thuộc chức năng nhiệm vụ của Bộ.
Chú trọng công tác kiểm tra, giám sát, hướng dẫn đôn đốc việc thực hiện chính sách pháp luật.
Quan tâm chỉ đạo ra soát, kịp thời phát hiện để khắc phục những sơ hở bất cập về cơ chế.
Chính sách pháp luật thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ.
Qua rà soát, phát hiện có một số văn bản có nội dung mâu thuẫn, chồng chéo, không phù hợp.
Từ đó kiến nghị hoàn thiện pháp luật và đề xuất các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả quản lý.
Sử dụng đất đai, góp phần phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả đối với các hành vi tham nhũng tiêu cực.
Thay mặt đoàn kiểm tra, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao những kết quả mà Ban Cán sự Đảng.
Lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường và các đơn vị trực thuộc bộ đã đạt được.
Trong công tác thể chế hóa chủ trương, chính sách của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành pháp luật của nhà nước.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban cán sự Đảng, Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục nâng cao nhận thức, trách nhiệm.
Của các cấp ủy, tổ chức Đảng và tăng cường công tác thể chế hóa các chủ trương chính sách của Đảng.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành pháp luật của nhà nước.
Trọng tâm là chỉ đạo tham mưu sửa đổi, bổ sung và hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật còn sơ hở.
Bất cập, mâu thuẫn, trồng chéo, tạo điều kiện thuận lợi cho các địa phương trong quá trình thực hiện.
Lãnh đạo, chỉ đạo các cơ quan chức năng tiếp tục nghiên cứu, tiếp thu một cách toàn diện ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Cơ quan, tổ chức, cá nhân để hoàn thiện dự án luật đất đai trình Quốc hội xem xét.
Thông qua tại kỳ họp bất thường lần thứ 5 sắp tới, góp phần đáp ứng yêu cầu thực tiễn, phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh quốc phòng, phòng chống tham nhũng tiêu cực có hiệu quả.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, từ kết quả kiểm tra sẽ giúp ban chỉ đạo và các cơ quan chức năng có cái nhìn tổng thể.
Toàn diện hơn về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương và các cơ quan trung ương.
Đặc biệt là những khó khăn vướng mắc trên một số lĩnh vực nhạy cảm, dễ phát sinh tham nhũng tiêu cực.
Trên cơ sở đó tiếp tục hướng dẫn, đôn đốc, kiểm tra việc thực hiện, khắc phục sơ hở bất cập.
Khoảng trống về cơ chế, chính sách, pháp luật, không để phát sinh tham nhũng tiêu cực trong thời gian tới.
Tiếp tục chuyến công tác tại Công an tỉnh Điện Biên, vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển.
Khai chương trình công tác công an năm 2024. Dự hội nghị còn có đồng chí Trần Quốc Cường.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Điện Biên.
Năm 2023, Công an tỉnh Điện Biên đã làm tốt chức năng tham mưu, chủ động thực hiện đồng bộ các biện pháp.
Nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và đấu tranh có hiệu quả âm mưu.
Hoạt động của các thế lực thù địch và đối tượng tội phạm, an ninh trên các lĩnh vực, địa bàn tiếp tục được tăng cường.
Giữ vững ổn định, đã xóa bỏ được 100% tà đạo dê sùa và giải quyết xong tà đạo bà cô sợ.
Công tác phòng chống tội phạm đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương những kết quả của Công an tỉnh Điện Biên.
Trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội năm qua và nhấn mạnh toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Công an tỉnh Điện Biên tiếp tục tăng cường cán bộ xuống cơ sở, tập trung vào những tuyến, địa bàn trọng điểm.
Giữ vững an ninh cơ sở, không để kẻ địch lợi dụng kích động gây rối an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các sự kiện chính trị trong năm 2024, đặc biệt là các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Năm du lịch quốc gia Điện Biên.
2024. Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã trao tặng huân chương chiến công hạng.
Nhì, hạng ba cho ba cá nhân, trao cờ dẫn đầu phong trào thi đua của Bộ Công an cho ba tập thể.
Lãnh đạo Công an tỉnh trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 4 cá nhân và tặng danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Cho 11 đơn vị có thành tích xuất sắc dẫn đầu phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm.
2023. Sáng nay tại Hà Nội.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc.
Với ngài Faisal Sakha, tư lệnh cảnh sát Liên Hợp Quốc về hợp tác trên lĩnh vực gìn giữ hòa bình.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lương Tam Quang cảm ơn, đánh giá cao những đóng góp của Ngài Tư lệnh.
Đối với hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam.
Cũng như việc ủng hộ Bộ Công an Việt Nam cử lực lượng công an nhân dân tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc thời gian qua.
Đồng thời cảm ơn sự ủng hộ tích cực của ban lãnh đạo và các cơ quan chuyên môn của Liên Hợp Quốc.
Đối với Bộ Công an Việt Nam trong quá trình cử lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cho biết, thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục cử các sĩ quan công an tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Liên Hợp Quốc thông qua các nước đối tác hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam cử sĩ quan tham gia các khóa đào tạo tiền triển khai.
Và kiểm tra sát hạch trong năm hai nghìn.
Cử chuyên gia đến Việt Nam hỗ trợ tổ chức các khóa đào tạo về gìn giữ hòa bình, hỗ trợ Bộ Công an triển khai đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc và xây dựng trung tâm huấn luyện về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp.
Ngài Faisal Sakha khẳng định, Liên Hợp Quốc đánh giá cao những đóng góp của Việt Nam đối với các hoạt động gìn giữ hòa bình.
Qua đó khẳng định Việt Nam là một thành viên tích cực, có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế cũng như đối với sứ mệnh gìn giữ hòa bình.
Ngài Tư lệnh khẳng định Liên Hợp Quốc sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam nói chung, Bộ Công an Việt Nam nói riêng hết khả năng trong quá trình chuẩn bị lực lượng.
Hỗ trợ công tác huấn luyện, kiểm tra đánh giá tiền khả thi cũng như quá trình triển khai các sĩ quan ra thực địa.
Trước đó, cũng trong sáng nay, Đoàn Tư lệnh Cảnh sát Liên Hợp Quốc do Trung tướng Faisal Sakha, Tư lệnh Cảnh sát Liên Hợp Quốc làm trưởng đoàn.
Đã tới đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ kính viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Còn vào chiều nay, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập và ra mắt đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1.
Tới dự buổi lễ có đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và ngài Faisal Sakha, Tư lệnh Cảnh sát Liên Hợp Quốc.
Bộ Công an quyết định thành lập đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1 với mục tiêu đóng góp nhiều hơn nữa cho việc đảm bảo an ninh an toàn cho nhân viên và tài sản của Liên Hợp Quốc.
Tham gia bảo vệ dân thường, bảo đảm an ninh trật tự và hỗ trợ hoạt động của các phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Bộ Công an đã đăng ký triển khai đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1 vào hệ thống quản lý năng lực, sẵn sàng triển khai nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Ban Thư ký Liên Hợp Quốc.
Việc thành lập và ra mắt đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1 là một sự kiện đặc biệt quan trọng đối với Bộ Công an Việt Nam.
Tiếp tục khẳng định đường lối chính sách đối ngoại nhất quán và cam kết của Đảng, Nhà nước Việt Nam, tích cực tham gia cùng Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế.
Duy trì môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác phát triển trên thế giới.
Đây là một bước tiến mới thể hiện sự trưởng thành của lực lượng gìn giữ hòa bình Bộ Công an khi lần đầu tiên thành lập đơn vị để tham gia các nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Hôm nay, Công an tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai nhiệm vụ năm 2024.
Đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy và Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự hội nghị.
Báo cáo đánh giá kết quả công tác công an cho thấy năm 2023, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, lực lượng công an toàn tỉnh Thái Nguyên đã triển khai thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả các chủ trương, nhiệm vụ công tác công an, chủ động nắm và tham mưu giải quyết tốt tình hình, đảm bảo an ninh trật tự.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ, kéo giảm 8,4% tội phạm về trật tự xã hội.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục đạt những kết quả tích cực.
Ghi nhận những thành tích đã đạt được, Đảng, Nhà nước, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Bộ Công an và các cấp các ngành đã khen thưởng 647 lượt tập thể, 1.386 lượt cá nhân.
Nhân dịp này, lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên đã trao huân chương bảo vệ.
Tổ quốc hạng 3 của Chủ tịch nước tặng cho 3 cá nhân, trao bằng khen cho nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia tại Việt Nam do Thống tướng Phó Phép Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia làm trưởng đoàn.
Vào chiều nay, đoàn đã đến thăm và làm việc tại truyền hình Công an Nhân dân.
Tại buổi làm việc, Đại tá Nguyễn Anh Tuấn, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Giám đốc Truyền hình Công an Nhân dân đã bày tỏ vui mừng được tiếp đón, trao đổi kinh nghiệm với đoàn Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Giới thiệu những nét chính về truyền hình Công an Nhân dân với tiền thân hoạt động từ năm 1900.
Sau này đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ về công tác thông tin tuyên truyền, được sự đồng ý của Chính phủ, Bộ Công an.
Ngày 11 tháng 12 năm 2011, truyền hình Công an Nhân dân chính thức được phát sóng 24 trên 24 giờ.
Hiện truyền hình Công an Nhân dân được xác định là một trong 7 kênh truyền hình nhiệm vụ chính trị.
Thông tin tuyên truyền thiết yếu quốc gia.
Bên cạnh đó, truyền hình Công an Nhân dân cũng đã đẩy mạnh việc phát triển cung cấp dịch vụ truyền hình qua internet.
Thông qua các nền tảng số như fanpage, YouTube và ứng dụng ANTV Go.
Tại buổi làm việc, đại diện các đơn vị truyền hình Công an Nhân dân cũng đã thẳng thắn trao đổi những thông tin cụ thể.
Về cách thức hoạt động, tổ chức, vận hành, xây dựng các chương trình truyền hình.
Cũng như các kinh nghiệm áp dụng công nghệ kỹ thuật số trong công tác thông tin tuyên truyền, giáo dục trên truyền hình hiện đại.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia, ngài Quốc vụ Khanh Perfect trân trọng cảm ơn tình cảm.
Sự đón tiếp của ban giám đốc truyền hình Công an Nhân dân.
Thông qua những thông tin, kinh nghiệm thực tiễn về ứng dụng chuyển đổi số, phát triển công nghệ truyền hình công an nhân dân.
Làm nền tảng để tới đây sớm triển khai việc đưa vào phát sóng các chương trình trên đài phát thanh truyền hình của Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Tiếp đó, đoàn cũng đã đến tham quan các trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay, gần 300 cán bộ chiến sĩ, đại diện cho cán bộ chiến sĩ công nhân viên Công an thành phố Hà Nội đã tham dự lễ báo công.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại quảng trường Ba Đình nhân kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ đến thăm và chúc Tết tại trụ sở Công an Hà Nội.
ngày mười ba tháng hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu ngày mười ba tháng hai năm hai nghìn hai mươi bốn
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã báo công dâng Bác và phát động cuộc thi viết.
Tự hào công an thủ đô anh hùng, đơn vị 5 lần được Bác Hồ đến thăm trong toàn lực lượng công an thủ đô.
60 năm qua, các thế hệ cán bộ chiến sĩ, công nhân viên Công an thành phố Hà Nội luôn khắc sâu những lời huấn thị của người đối với lực lượng công an nhân dân và.
Đồng thời, coi đây là chuẩn mực đạo đức để phấn đấu, tu dưỡng, rèn luyện, là phương châm và hành động, là động lực tinh thần, nguồn sức mạnh thôi thúc vượt qua khó khăn thử thách.
Lập nên nhiều thành tích chiến công hiển hách để tiếp tục xây đắp truyền thống vẻ vang của lực lượng công an thủ đô anh hùng.
Thưa quý vị, với mục tiêu đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đã đưa ra những nhóm giải pháp đầy đủ và đồng bộ, trong đó có việc tiếp tục hoàn thiện tổ chức bộ máy, đảm bảo biên chế, xây dựng đội ngũ cán bộ công an nhân dân theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện và xã bám cơ sở.
Vâng, thưa quý vị, thực hiện hiệu quả nhiệm vụ này thì thời gian qua, công an các địa phương đã xây dựng và triển khai nhiều mô hình sáng kiến hay, đẩy mạnh xây dựng công an cơ sở.
Từ đó tạo được niềm tin của nhân dân, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng thế trận lòng dân vững chắc ở cơ sở.
Trong tiểu mục Nghị quyết 12 ngày hôm nay thì biên tập viên Thu Hương sẽ đưa quý vị đến với mảnh đất Tây Nguyên, tỉnh Đắk Nông để tìm hiểu về một trong số mô hình hiệu quả.
Thưa quý vị khán giả.
Chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy có ý nghĩa chiến lược lâu dài trong công tác bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở và ngày càng nhận được sự đồng tình, ủng hộ cao của nhân dân và chính quyền địa phương.
Với mục tiêu tiếp tục tăng cường, bổ sung lực lượng cho công an xã, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác dân vận, bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Từ năm 2020, Công an tỉnh Đắk Nông đã triển khai mô hình dân vận khéo, tôi làm công an xã, tăng cường cán bộ công an tỉnh trực tiếp về địa bàn các xã.
Sau hơn 3 năm triển khai, mô hình đã tạo ra nhiều chuyển biến tích cực, góp phần xây dựng lực lượng công an xã trong sạch, vững mạnh.
Sau 2 tháng chính thức được điều động về làm công an xã Đắk Lao theo mô hình tôi làm công an xã, Đại úy Đào Trung Hiếu đã quen với công việc và bà con nơi đây.
Từ phòng nghiệp vụ công an tỉnh chuyển về làm công.
Xã ban đầu cũng gặp phải không ít khó khăn, nhưng nhờ sự hướng dẫn, hỗ trợ của các đồng đội và tinh thần tìm tòi học hỏi, Đại úy Đào Trung Hiếu đã nhanh chóng tiếp cận, nắm địa bàn và thực hiện tốt các nhiệm vụ.
Ở địa bàn cơ sở thì rất là nhiều công việc, từ công tác tiếp nhận tin báo, rồi công tác dân vận, công tác quản lý lưu trú, đảm bảo an ninh nông thôn, an ninh dân tộc tôn giáo.
Thì tôi nhận thấy là cái công tác.
Ở cơ sở rất là quan trọng.
Thì từ công tác này nếu mà mình làm tốt thì sẽ quản lý và nắm bắt địa bàn rất tốt.
Đắc Lao là một xã biên giới của huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Hiện công an xã Đắc Lao có 3 cán bộ công an các cấp tăng cường về cơ sở.
Cùng với Đại úy Đào Trung Hiếu, Đại úy Nguyễn Văn Diệm là cán bộ của trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 được tăng cường về xã theo kế hoạch 314 của Bộ Công an.
Quá trình làm việc tại cơ sở, các cán bộ chiến sĩ đã thực hiện tốt phương châm ba bám bốn cùng.
Bám địa bàn, bám dân, bám tình hình, cùng ăn cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng với bà con nhân dân.
Từ đó nắm bắt tình hình, từng bước nâng cao nghiệp vụ của bản thân.
Bản thân phải cố gắng không ngừng trau dồi kiến thức, học hỏi và tiếp cận địa bàn, nắm bắt các thông tin ở khu vực để đảm bảo công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Cho bà con nhân dân vùng biên giới được luôn luôn được hạnh phúc và có cuộc sống ấm no.
Các đồng chí đã nhanh chóng hòa nhập với lại địa bàn.
Thứ nhất là tìm hiểu các phong tục tập quán cũng như là triển khai rất là quyết liệt, hiệu quả các cái nhiệm vụ công tác.
Thì được người dân đánh giá rất là cao, được chính quyền địa phương rất là biểu dương.
Việc tăng cường công an các cấp về địa bàn không những góp phần nâng cao chất lượng về nghiệp vụ chuyên môn cho công an cấp xã.
Qua đó tạo sự gắn kết, tăng cường hiệu quả công tác phối hợp giữa các phòng thuộc công an tỉnh với công an xã trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Theo đó, tình hình an ninh trật tự tại các xã được triển khai mô hình có nhiều chuyển biến tích cực, tội phạm và vi phạm pháp luật được kéo giảm mạnh.
Việc thực hiện mô hình cũng đã kịp thời hỗ trợ các xã sớm hoàn thành được chỉ tiêu của đề án 06.
Có các đồng chí về tăng cường thì giúp cho công an xã thì giải quyết nhiều công việc.
Trên địa bàn. Công việc xảy ra trên địa bàn thì cũng rất là nhiều, phức tạp, có nhiều những cái vấn đề nó nổi cộm.
Chính vì vậy lực lượng mà để tăng cường cho công an xã thì thứ nhất là động viên khuyến khích các chiến sĩ công an xã.
Thứ hai là tăng cường công tác nghiệp vụ để cho công an xã giải quyết các thủ tục nhanh gọn, hiệu quả và được sự đồng tình của nhân dân.
Qua triển khai mô hình Tôi làm công an xã, các cán bộ chiến sĩ được tăng cường.
Đã có thêm cơ hội để rèn luyện, nâng cao phẩm chất đạo đức, ý thức tổ chức kỷ luật và tinh thần trách nhiệm.
Đồng thời, xây dựng tác phong làm việc chính quy, gần dân, sát dân, chủ động liên hệ, tiếp xúc, tương tác với nhân dân.
Xây dựng hình ảnh người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân thân thiện, vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị khán giả, từ khi triển khai đến nay đã có gần 1.000 lượt cán bộ chiến sĩ công an tỉnh được điều động tăng cường về các xã.
Với những hiệu quả đã đạt được, hiện nay mô hình Tôi làm công an xã đã được triển khai tại 60 trên 60 xã trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Việc triển khai thực hiện mô hình Tôi làm công an xã đã cụ thể hóa chủ trương bám cơ sở vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an tỉnh Đắk Nông.
Từ đó củng cố niềm tin của người dân vào lực lượng công an xã, xây dựng thế trận lòng dân vững chắc.
Những ngày này, gia đình ông Trịnh Khắc Sáng đang phấn khởi vào vụ thu hoạch cà phê.
Cà phê năm nay được mùa.
Ông Sáng phải thuê thêm nhiều nhân công từ các tỉnh lân cận về để thu hái.
Được lực lượng công an xã tuyên truyền vận động, ông Sáng luôn thực hiện nghiêm việc đăng ký lưu trú.
Và với tình hình an ninh trật tự ổn định, những hộ dân như ông Sáng luôn yên tâm sản xuất, phát triển kinh tế.
Sự hiện diện của công an chính quy là quá tuyệt vời luôn.
Người dân rất là phấn khởi và vui mừng.
Từ ngày có công an chính quy đến giờ thì ở đây trộm cắp là các thứ là không bao giờ mất gì cả.
Cho nên người dân rất là yên tâm.
Sinh sống ở đây ạ.
Trong những năm vừa qua thì được Bộ Công an triển khai thực hiện công an chính quy về cơ sở.
Thì được bà con rất là vui mừng.
Tình hình an ninh trật tự trên thôn được là yên ổn, không có gì xảy ra.
Hiện tại bây giờ là cũng đang vụ mùa cà phê.
Thì cũng được công an là xã xuống là cũng là túc trực là đêm canh gác tuần.
Thì cho bà con yên tâm sản xuất.
Thời điểm cuối năm, các đối tượng cũng gia tăng các phương thức thủ đoạn lừa đảo.
Tranh thủ thời gian nghỉ của người dân, cán bộ chiến sĩ công an xã cũng ra tận dãy để tuyên truyền cho người dân nhằm nâng cao cảnh giác, phòng ngừa tội phạm từ sớm.
Thường xuyên gặp gỡ, tiếp xúc với nhân dân, nhanh chóng giải quyết các vụ việc ngay tại cơ sở, từ sớm.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, lực lượng công an xã đã được nhân dân tin yêu.
Bà con nhân dân rất là tin tưởng.
Và những cái vụ việc mà xảy ra trong thôn, xã nói chung và thôn nói riêng thì được cải thiện rất là nhiều.
Về thì các cái trật tự trong thôn là giảm rất là nhiều.
Nhất là về những sự việc như là trộm cắp, rồi là các cái tệ nạn xã hội như là bài bạc.
Rồi là mại dâm ma túy thì đặc biệt là thôn Đắc Kim.
Rồi thứ hai nữa là các đồng chí công an là đi sâu đi sát.
Đến từng thôn xóm.
Sau gần 3 năm triển khai, mô hình Tôi làm công an xã được chính quyền tỉnh ghi nhận là mô hình dân vận khéo cấp tỉnh đầu tiên ở Đắk Nông.
Có quy mô, phạm vi rộng, đối tượng tham gia lớn, có ý nghĩa quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, công tác dân vận của lực lượng công an ở cơ sở.
Đưa cán bộ từ trên công an tỉnh xuống.
Các xã vùng sâu vùng xa để tiếp cận được cái địa bàn, để tiếp cận được dân, gần dân, sát dân và hiểu dân.
Và hơn nữa thì qua đấy thì các đồng chí ở trên công an tỉnh về địa phương sẽ có truyền đạt những kinh nghiệm, những cái nghiệp vụ chuyên môn của mỗi lĩnh vực của mình đối với các đồng chí ở công an xã.
Và qua đấy thì các đồng chí ở các công an xã sẽ có điều kiện tiếp cận với những cái chuyên môn nghiệp vụ cao hơn ở cấp tỉnh và có sự phối hợp nhịp nhàng và sẽ rất thuận lợi trong việc nắm tình hình và chỉ đạo.
Trong công tác nghiệp vụ chuyên môn.
Qua một thời gian triển khai, đã có rất nhiều cán bộ chiến sĩ công an tỉnh tự nguyện đăng ký xung phong tham gia thực hiện nhiệm vụ tại những xã vùng sâu vùng xa, vùng biên giới, đặc biệt khó khăn.
Từ đó góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an Đắk Nông tận tụy, thân thiện.
Thưa quý vị khán giả, hiệu quả thực tiễn từ mô hình Tôi làm công an xã có thể thấy rõ.
Đó chính là niềm vui.
Sự phấn khởi và tin tưởng của người dân với lực lượng công an xã.
Đây cũng là minh chứng cho thấy tính đúng đắn của chủ trương Bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đồng thời rèn luyện, bồi dưỡng đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trưởng thành từ cơ sở.
Qua đó phấn đấu hoàn thành xuất sắc các yêu cầu, nhiệm vụ được giao theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đến đây, phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị cùng theo dõi tiếp những nội dung đáng chú ý khác.